Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng của một số đối tượng hiện nay.
Khiến cho hàng chục hay hàng trăm, thậm chí hàng triệu nạn nhân tham gia là một người dùng.
Một người đăng ký sử dụng như ấy đã đủ yếu tố cấu thành dấu.
Đã có đủ dấu hiệu cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự nước ta hiện nay.
Làm sao lôi kéo được càng nhiều nạn nhân càng tốt.
Và đấy là cái phương thức họ làm, cái thủ đoạn họ làm nhưng mang tính chất đa cấp.
Sau khi phát hiện ra bị lừa đảo, anh Quyền đã đăng tin lên nhiều fanpage để cảnh tỉnh mọi người.
Tuy nhiên, không những không thể giúp được ai.
Anh Quyền ngay lập tức bị mất tài khoản đăng tin kèm những lời đe dọa.
Ngày 17 tháng 4 thì bắt đầu là có số điện thoại đuôi tứ quý 8.
Gọi điện cho em hỏi em có phải là Quyền không ạ?
Thì em bảo đúng em quyền đây ạ.
Thì bắt đầu đối tượng là đe dọa em.
Mới đầu họ hỏi là em ở đâu nữa.
Thì em có nói địa chỉ của em và họ bảo mày có tin tao đến nhà tao đập mày không?
Và họ đe dọa em với hình thức là để em nao núng.
Thì bắt đầu sau sau cuộc điện thoại đấy thì tầm 20 phút sau.
Trên cái bài đăng của em thì họ cũng lên đấy và chửi rủa.
Thì em cũng sau bài đấy thì bắt đầu là em không biết là họ hay là ai.
Đã hack nick em và nick Facebook của em hiện tại đã bị khóa.
Mắc bẫy đối tượng xấu cần chú ý. Cảnh.
giữ lại những bằng chứng hóa đơn chuyển tiền và bằng chứng đe dọa
Nếu bị yêu cầu đặt cọc, mua tài khoản trước khi tham gia. Đối với những nạn nhân, cần khai báo sự việc với lực lượng chức năng địa phương để.